Ngày 1 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự 44 đối tượng để điều tra.
Làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Vào chiều ngày 29 tháng 9, tại khu phố 4, phường Thống Nhất xuất hiện hơn 60 đối tượng từ 17 tuổi đến 25 tuổi đang chuẩn bị hỗn chiến để tranh giành đất.
Thì bị lực lượng công an phát hiện và vây bắt. Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 35 hung khí tự chế, 4 búa tạ và một máy hàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang củng cố hồ sơ để khởi tố vụ án, khởi tố bị can, xử lý theo quy định của pháp luật.